Thưa quý vị, Đại hội thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam nhiệm kỳ 2023-2028 đã được trang trọng tổ chức tại Hà Nội.
Tham dự đại hội có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành ở Trung ương, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Đại diện Đại sứ quán các nước ASEAN, Trung Quốc, Hàn Quốc, Belarus và đại diện các cơ quan truyền thông, doanh nghiệp đồng hành.
Đặc biệt, đại hội có sự tham dự của 186 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 1.100 tổ chức cá nhân đầu tiên đăng ký tham gia hiệp hội.
Trong đó gồm 128 đại biểu trong lực lượng công an nhân dân, 58 đại biểu ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đại hội đã tiến hành công bố quyết định của Bộ Nội vụ cho phép thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Thông qua điều lệ, nghị quyết, phương hướng hoạt động của Hiệp hội nhiệm kỳ 2023-2028, đồng thời bầu ban chấp hành, ban thường vụ, ban kiểm tra và lãnh đạo hiệp hội.
Phát biểu tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đại hội đánh dấu sự ra đời của tổ chức xã hội nghề nghiệp hoạt động trên lĩnh vực thể thao của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Với tinh thần xã hội hóa, thể thao.
Theo chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước. Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam được thành lập và đi vào hoạt động nhằm phát triển phong trào tập luyện.
Thi đấu các môn thể thao trong Công an Nhân dân Việt Nam để rèn luyện sức khỏe, ý chí, phẩm chất đạo đức, phục vụ yêu cầu nhiệm vụ công tác, chiến đấu.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân Việt Nam thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, phát triển và nâng cao thành tích.
Vị thế của thể thao Công an Nhân dân Việt Nam nói riêng và thể thao Việt Nam nói chung trên đấu trường khu vực, châu lục và thế giới.
Hiệp hội cần có các giải pháp phát triển hoạt động thể thao phong trào, thể thao ứng dụng nghiệp vụ của lực lượng Công an Nhân dân.
Không ngừng nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng, nghiên cứu khoa học, thi đấu thể thao thành tích cao của thể thao Việt Nam trên trường thi đấu quốc tế.
Trong đó ưu tiên đầu tư phát triển các môn thể thao truyền thống thế mạnh của lực lượng Công an Nhân dân như bắn súng, võ.
Điền kinh, bơi lội, bóng đá, bóng chuyền, vân vân.
Chú trọng mở rộng hợp tác quốc tế với các liên đoàn, hiệp hội thể thao nước ngoài.
Nhất là các liên đoàn, hiệp hội thể thao công an, cảnh sát các nước trong khu vực và trên thế giới.
Đa dạng hóa quan hệ, tổ chức các hoạt động giao lưu lực lượng vũ trang nhằm không ngừng tuyên truyền.
Quảng bá hình ảnh lực lượng Công an Nhân dân và con người đất nước Việt Nam đến bạn bè quốc tế.
Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam hoạt động trên cơ sở tự nguyện, tự quản, dân chủ.
Bình đẳng, công khai, minh bạch, tự đảm bảo kinh phí hoạt động và không vì mục đích lợi nhuận.
Tuân thủ theo các quy định của hiến pháp và pháp luật, chịu sự quản lý nhà nước của Bộ Nội vụ.
Bộ Công an và các bộ ngành liên quan. Hiệp hội là đại diện chính thức cho các tổ chức về thể.
Thao của lực lượng công an nhân dân trong hợp tác với các tổ chức trong nước và quốc tế.
Tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Chủ tịch.
Nước về thăng cấp bậc hàm cấp tướng trong Công an Nhân dân, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Đến dự buổi lễ còn có các.
Đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số.
Đơn vị thuộc bộ. Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định.
Thăng cấp bậc hàm từ thiếu tướng lên trung tướng đối với đồng chí Lê Văn Tuyến, Ủy viên Ban Thường.
Vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Văn Long, Ủy viên Ban Thường.
Vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công.
An Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt chúc mừng hai đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến.
Và Nguyễn Văn Long vừa được nhận quyết định thăng cấp bậc hàm lên trung tướng. Đồng chí Bộ trưởng khẳng định.
Quyết định thăng cấp bậc hàm cấp tướng hôm nay một lần nữa khẳng định sự trưởng thành, phát triển của lực lượng.
Công an nhân dân là sự quan tâm đặc biệt, là sự tin tưởng sâu sắc của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Và Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an. Đây là niềm vinh dự tự hào của hai đồng chí, đồng thời cũng là niềm vinh dự.
Tự hào chung của toàn lực lượng công an nhân dân, là trọng trách của hai đồng chí trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa tổ chức lễ đón nhận huân chương chiến công hạng nhì và kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Đánh giá cao Công an quận Hoàng Mai khi đã từng bước trưởng thành, góp phần tạo nên những chuyển biến tích cực.
Rõ nét trong công tác bảo vệ an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tạo nên dấu ấn tốt đẹp vì an ninh Tổ quốc, vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Chặng đường 20 năm đầy khó khăn thử thách, vừa chiến đấu vừa công tác, Công an quận Hoàng Mai đã và đang từng bước trưởng thành.
Về mọi mặt, được công an cấp trên và Đảng bộ, chính quyền nhân dân tin tưởng.
Biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Công an quận Hoàng Mai đã đạt được trong 20 năm qua.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của lực lượng công an cơ sở.
Nêu rõ phải thực sự quan tâm đến công tác đào tạo cán bộ để nhanh chóng có được đội ngũ cán bộ tinh nhuệ đáp.
Được yêu cầu công việc được giao.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc tin tưởng Công an quận Hoàng Mai sẽ tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết.
Không ngừng đổi mới, sáng tạo, nỗ lực, quyết tâm để xây dựng lực lượng công an quận chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Góp phần xây dựng quận Hoàng Mai thực sự trở thành đô thị văn minh hiện đại.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao huân chương chiến công hạng nhì.
Tặng Công an quận Hoàng Mai đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Thưa quý vị, trong thời đại chuyển đổi số, việc ứng dụng công nghệ thông tin vào các lĩnh vực hoạt động của nhà nước.
Là một xu hướng không thể thiếu, đặc biệt trong lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Việc triển khai dịch vụ công trực tuyến là một giải pháp để nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác quản lý.
Phục vụ người dân, doanh nghiệp và các tổ chức xã hội.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó có hiệu quả từ việc triển khai dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi trong mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, nếu như trước đây.
Người dân khi đi làm các thủ tục hành chính liên quan đến lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẽ phải mất nhiều thời gian và công sức để đi đến trụ sở cảnh sát phòng cháy chữa cháy và trực tiếp nộp hồ sơ.
Nhiều khi còn phải xếp hàng chờ đợi hoặc bị trả lại hồ sơ vì thiếu giấy tờ.
Tuy nhiên, từ khi lực lượng công an triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Người dân đã có thể thực hiện nhiều thủ tục hành chính.
Trong đó có các thủ tục hành chính liên quan đến lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Một cách dễ dàng và nhanh chóng trên máy tính hoặc trên điện thoại thông minh của mình.
Việc triển khai dịch vụ công trực tuyến không chỉ mang lại lợi ích cho người dân.
Mà còn giúp cho lực lượng công an nhân dân tiết kiệm thời gian, chi phí và nguồn lực.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hòa Bình.
Bộ phận một cửa giải quyết thủ tục hành chính.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Anh Quang, nhân viên một doanh nghiệp bất động sản trên địa bàn.
Mang hồ sơ, giấy tờ đến đây để làm thủ tục nghiệm thu phòng cháy chữa cháy cho công trình của doanh nghiệp mình.
Thay vì nộp hồ sơ trực tiếp cho cán bộ tiếp nhận.
Anh Quang đã được cán bộ công an hướng dẫn số hóa các loại giấy tờ.
Để thực hiện nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Cái việc mà nộp hồ sơ trực tuyến này thì đã làm cái giảm cái thời gian làm giải quyết cái thủ tục.
Thứ nhất là thời gian chúng tôi phải di chuyển.
Cái thứ hai là chúng tôi.
Không phải là đợi chờ quá dài.
Bởi vì là như các anh chị đơn vị vừa hướng dẫn.
Các anh chị cam kết là vừa giải quyết dịch vụ công trực tuyến.
Vừa cam kết là rút ngắn thời gian tối thiểu là 70% so với hạn định.
Để giúp người dân dễ dàng tiếp cận với việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường trực tuyến.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Hướng dẫn người dân.
Từng bước nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ trực tuyến Bộ Công an.
Cách theo dõi và tra cứu hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính.
Cách ký số các văn bản theo thành phần hồ sơ quy định.
Đồng thời tuyên truyền giải thích các lợi ích khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Thông thường trong thời gian trước.
Những cái hồ sơ mà thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy thì.
Những cái bản vẽ rất là nhiều và dung lượng lớn.
Thì khi mà triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Chúng tôi khuyến khích là người dân và doanh nghiệp.
Chuyển thẳng từ những cái file bản vẽ trên máy tính.
Sang thẳng file PDF để có thể là thực hiện việc ký số.
Giúp cho người dân và doanh nghiệp là giảm được rất là nhiều những cái khâu trung gian.
Trong giải quyết thủ tục hành chính về phòng cháy chữa cháy.
Trước hết về chuyên môn nghiệp vụ là cán bộ chiến sĩ phải nắm chắc đã.
Thì mới triển khai được.
Cái thứ hai nữa là tăng cường tuyên truyền qua các kênh thông tin.
Đại chúng đấy, và đối với là triển khai trực tiếp.
Khi mà trong các lần đi kiểm tra hướng dẫn đối với các cơ quan doanh nghiệp.
Về các nội dung liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi đưa một cái nội dung là yêu cầu hướng dẫn bây giờ từ giờ trở đi.
Là triển khai các nội dung công việc liên quan đến công tác phòng cháy cháy.
Như là ví dụ như muốn là được đề nghị huấn luyện về phòng cháy cháy.
Muốn được phê duyệt phương án chữa cháy, muốn được thiết kế thẩm duyệt.
thì là phải thực hiện trên môi trường điện tử không đến cơ quan cảnh sát phòng cháy nữa
Đến cũng không được giải quyết mà vẫn phải là thông qua môi trường điện tử.
Với mục tiêu công khai, minh bạch, tiết kiệm thời gian, chi phí.
Tạo thuận lợi tối đa cho người dân, doanh nghiệp.
Tháng của năm 2023, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Hòa Bình đã tiếp nhận giải quyết 574 hồ sơ liên quan đến lĩnh vực.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thông qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Đạt tỷ lệ 1.
Kết quả này đã được các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và người dân đồng tình.
Ủng hộ, đánh giá cao với những lợi ích của việc giải quyết thủ tục hành chính.
Mà cổng dịch vụ công đã mang lại.
Với hàng trăm loại thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang được bày bán.
Anh Tiến, chủ một cửa hàng chuyên cung cấp thiết bị, vật dụng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Thường xuyên phải làm các thủ tục, giấy tờ chứng nhận kiểm định chất lượng sản phẩm.
Thay vì phải trực tiếp nộp hồ sơ tại cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ như trước kia.
Giờ đây, anh Tiến đã có thể nộp hồ sơ trực tuyến ngay tại cửa hàng. Đặc thù của ngành phòng cháy chữa cháy là kinh doanh có điều kiện, vậy là các cái giấy tờ thủ.
Tương đối là phức tạp. Thành ra là cũng sau khi được các anh bên công an trao đổi là làm qua cổng dịch vụ công cảm thấy rất là tiện lợi và rất là cảm ơn các bên cơ quan đã có những cái chuyên đề, đã có những cái chủ trương để cho các doanh nghiệp đỡ phải đi lại nhiều. Tương tự cửa hàng anh Tiến, anh Chất, nhân viên phụ trách công tác phòng cháy chữa cháy của một trung tâm thương mại trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Giờ đây, anh cũng chỉ cần ngồi ở nơi làm việc và nộp hồ sơ liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trực tuyến qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an. Doanh nghiệp chúng tôi thì sẽ thường nộp hồ sơ về các vấn đề phòng cháy như là báo cáo phòng cháy 6 tháng đầu năm, 6 tháng cuối năm và các tài.
hồ sơ liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trực tuyến qua cổng dịch vụ công của bộ công an